Công an tp Huế vừa tham mưu cho Ủy ban nhân dân tp Huế ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 20 triệu đồng.
Đối với ông Lê Hữu Hiền sinh năm 1961 là chủ quán karaoke Family có hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công.
Trước đó vào lúc 23 h 30 phút ngày 20 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và đội cảnh sát quản lý hành chính công an tp Huế.
Phát hiện tại quán karaoke Family, địa chỉ tại 152 đường Bùi Thị Xuân, phường Đúc, tp Huế, do ông Lê Hữu Hiền làm chủ.
Đang hoạt động kinh doanh trong khi trên địa bàn đang áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng công an tp Huế đã phát hiện có hai phòng gồm 15 khách đang mở nhạc hát karaoke.
Và nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy. Tiến hành test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện có 10 trên 15 khách dương tính với ma túy.
Đơn vị đã tiến hành lập biên bản để xử lý nghiêm số đối tượng này.
Đối với ông Lê Hữu Hiền, ngoài xử lý hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng. Công an tp Huế tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý thêm ông Hiền.
Về hành vi hoạt động kinh doanh để các đối tượng lợi dụng sử dụng chất ma túy.